Không có tiền mua ma túy sử dụng nên đi cắt trộm dây điện chạm phát sóng.
Công an huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang vừa bắt tạm giam Lý Minh Tâm.
Sinh năm 1990, trú tại phường Thuận An, thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Tâm khai nhận do không có tiền mua ma túy sử dụng và tiêu xài.
Nên vào tối ngày 12 tháng 5 đã điều khiển xe máy đi tìm dây điện cắt trộm đem bán.
Khi đến cầu Cà Nhung thuộc ấp Hòa Thiện, xã Định Hòa, huyện Gò Quao.
Tâm thấy trụ điện phát sóng do Trung tâm Viễn thông huyện Gò Quao quản lý.
Không có người canh giữ nên đã leo rào đột nhập vào bên trong.
Dùng kìm cắt hai sợi dây điện tiếp địa ở mặt đất.
Rồi tiếp tục leo lên trụ điện cắt thêm ba sợi dây điện để rơi tự do xuống mặt đất.
Sau đó Tâm trèo xuống dùng kìm cắt khoảng 60 mét dây cắp điện tiếp địa loại KDV.
Rồi chia thành nhiều đoạn ngắn để dễ mang đi.
Thì bị lực lượng công an xã Định Hòa đi tuần tra phát hiện và bắt quả tang.